Dân trấn an để cho nhân dân bình tĩnh, nói chung là họ rất tốt. Dấu ấn của lực lượng công an trong cuộc chiến chống dịch COVID-19 rất đậm nét. Từ những chỉ đạo quyết liệt, kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an đến những hành động nhỏ bé nhưng thiết thực của mỗi cán bộ chiến sĩ công an tại cơ sở đã tạo niềm tin, sự quyết tâm, đồng lòng, chung tay đẩy lùi dịch bệnh của mỗi người dân.